Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ tư ngày 21 tháng 12.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Sáng nay, ngày 21 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến Bộ, viết tắt là công ty AIC.
Và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong vụ án này, các bị cáo đã câu kết vi phạm các quy định về đấu thầu, đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 36 bị cáo, có 8 bị cáo đã xuất cảnh, bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Các bị cáo này đã bị cơ quan tố tụng xác định là đã từ bỏ quyền bào.
Chữa và bị đưa ra truy tố xét xử.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ ở tỉnh Đồng Nai.
Gồm Trần Đình Thành, Bí thư tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bồ Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai, Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai.
Đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề, đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền.
Lợi ích vật chất cho những người này với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án Bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 20 ngày.
Liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Ngày 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới gồm 5 trung tâm.
Do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70 phương tiện.
Nhằm thu lợi bất chính với số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lưu, chú thành phố Vĩnh Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lưu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để làm tài sản đảm bảo.
Vay của một người quen số tiền 1 tỷ đồng.
Các thông tin sổ đỏ giả đều do Lưu tự nghĩ ra.
Khi đối tượng đến văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng để vay tiền.
Thì bị cán bộ công chứng phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã lập biên bản bắt quả tang sự việc.
Thu giữ các đồ vật, tài liệu liên quan.
Giả danh công an lừa đảo nhiều nạn nhân để chiếm đoạt số tiền lớn.
Đối tượng Nguyễn Thành Luân đã bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai tạm giữ hình sự.
Tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân về việc bị một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt gần 50 triệu đồng.
Bằng hình thức nhận làm bằng lái xe mô tô hạng A1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và bắt giữ Nguyễn Thành Luân.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Luân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài nội dung thực hiện vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân trên, trong thời gian.
Từ năm 2018 đến nay.
Nguyễn Thành Luân còn chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại khác trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát.
Cũng tuyên truyền cho người dân một số thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản nêu trên.
Đồng thời thông báo ai là bị hại trong vụ án trên.
Thì đến công an huyện Bát Sát trình báo, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin về an ninh kinh tế.
Công an huyện An Dương thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi mua bán, sản xuất trái phép pháo nổ.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 12.
Tổ công tác.
Công an huyện An Dương trong khi tuần tra kiểm soát tại khu vực xã Đặng Cương.
Đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Nguyễn Văn Hùng.
Có hành vi mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ.
Mở rộng điều tra, công an huyện An Dương đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Ngọc Hùng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ hơn 35 kg pháo thành phẩm.
kg bột thuốc pháo, 14 kg giấy vỏ pháo.
4 kg dây ngòi cháy chậm và một số nguyên vật liệu dụng cụ khác.
Được các đối tượng khai nhận sử dụng để sản xuất pháo nổ.
Hiện các đối tượng trên đang bị lực lượng công an tạm giữ hình sự.
Mở rộng điều tra về hành vi mua bán, sản xuất hàng cấm.
Thưa quý vị, những tháng cuối năm, dự báo tình hình buôn lậu.
Gian lận thương mại sẽ có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Để đưa các mặt hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc ra thị trường.
Để ngăn chặn hoạt động vi phạm này, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh.
Đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát, xử lý.
Nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng của người sản xuất và tiêu dùng.
Công tác kiểm soát thị trường tại các chợ, cửa hàng kinh doanh.
Điểm kinh doanh nhỏ lẻ trong dịp cuối năm được các đội quản lý thị trường triển khai đồng bộ.
Tập trung vào các điểm kinh doanh các mặt hàng trọng điểm như bánh kẹo và rượu bia.
Ngoài công tác kiểm tra, việc tuyên truyền vận động các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước về kinh doanh thương mại.
Không buôn bán hàng giả, hàng nhái không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hàng hóa mà như bánh kẹo mà em nhập về để phục vụ cho dịp Tết kia thì có hóa đơn không?
Đây, tất cả các bánh kẹo là em đều có hóa đơn của các nhà phân phối xuất cho mình luôn.
Đây là hóa đơn đỏ, đây là hợp đồng.
Tất cả các cái mặt hàng bánh kẹo cũng như là thực phẩm là chúng tôi toàn nhập theo nhà phân phối ở đây thôi.
Là nhà phân phối cung cấp, có nhân viên đi chào thì chúng tôi nhập, chứ còn những cái hàng mà trôi nổi đấy.
Thì là chúng tôi cũng không có nhập cái mặt hàng đấy để đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ nhất phải có hóa đơn đỏ.
Thứ hai là phải có công bố chất lượng tiêu chuẩn của sản phẩm mới ở bên nước ngoài nhập về qua Bộ Công Thương.
Và thứ tư là có phiếu xuất nhập kho.
Và phải có tem phụ, tem nhập khẩu và tem phụ của các nhà phân phối.
Nếu mà không đúng những cái mà của shop mà đưa ra để yêu cầu để nhập hàng thì chúng tôi sẽ hồi trả lại.
Đối với hàng nội địa, phía cơ quan quản lý thị trường tập trung vào chống buôn bán hàng giả.
Hàng hóa nhập khẩu không có.
Tem nhãn phụ sẽ được kiểm tra nghiêm ngặt tại các điểm kinh doanh.
Tập trung kiểm tra các kho hàng bến bãi, các điểm tập kết hàng hóa trên địa bàn toàn tỉnh.
Đặc biệt chú trọng kiểm tra kiểm soát công tác chống buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại, vệ sinh toàn thực phẩm.
Trong một tháng ra quân, đội quản lý thị trường số 1 đã xử lý 21 vụ vi phạm với tổng số tiền phạt, phát mại và tiêu hủy hàng hóa trị giá là 1 tỷ 150 triệu đồng.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tiêu hủy hàng hóa vi phạm đợt 2 năm 2022 với tổng trị giá gần 2 tỷ đồng.
Các mặt hàng bị tiêu hủy đều là tang vật vi phạm hành chính, tập trung đối với các mặt hàng không rõ nguồn gốc, nhập lậu như rượu, nước giải khát, bánh kẹo, mỹ phẩm, thực phẩm, đồ điện tử.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Công Thương cũng như là của Ủy ban tỉnh thì chúng tôi đã xây dựng một cái kế hoạch cao điểm trong dịp trước, trong, sau Tết để chỉ đạo.
Đơn vị phân công rõ các lực lượng ở trong ngành để mà quản lý tốt cái địa bàn và kiểm tra xử lý vi phạm, đảm bảo về an toàn thực phẩm rồi về giá cả, đảm bảo phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong cái dịp Tết.
Cuối năm là thời điểm tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại và vận chuyển trái phép hàng hóa sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Người dân có được dùng các mặt hàng đảm bảo chất lượng, đúng tiêu chuẩn hay không là phụ thuộc vào công tác kiểm soát, ngăn chặn và xử lý vi phạm từ lực lượng chức năng, trong đó có quản lý thị trường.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
Bộ Công Thương đang cân nhắc các phương án điều chỉnh giá điện căn cứ vào sức chịu đựng của nền kinh tế.
Người dân và doanh nghiệp. Nguyên nhân là do giá đầu vào sản xuất điện tăng mạnh thời gian qua.
Theo quy định, khi các thông số đầu vào làm biến động giá bán điện từ 3 đến 5%, EVN được phép điều chỉnh giá bán điện bình quân ở mức tương ứng.
Sau đó báo cáo Bộ Công Thương để kiểm tra giám sát. Ở mức 5% đến dưới 10%, EVN báo cáo Bộ và tăng giá sau khi được chấp thuận.
Đối với mức giá điện bình quân cần điều chỉnh tăng từ 10% trở lên hoặc điều chỉnh ngoài khung giá quy định.
EVN sẽ trình phương án tăng giá và Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành rà soát, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Bộ Tài chính cho biết, tính đến ngày 15 tháng 12 năm 2022 đã thực hiện miễn giảm, giãn khoảng 193,4 nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Để hỗ trợ người dân doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Theo Bộ Tài chính, trong năm 2022, Bộ này đã chủ động đề xuất cấp có thẩm quyền kịp thời gia hạn.
Thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất.
Hoặc lắp ráp trong nước, gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Hay giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn đối với các mặt hàng xăng dầu, mỡ nhờn.
Giá các mặt hàng xăng dầu giảm nhiều nhất 800 đồng, ít nhất 300 đồng mỗi lít kể từ 15 giờ ngày hôm nay 21 tháng 12.
Như vậy, có loại xăng đã về dưới 20.000 đồng một lít sau nhiều ngày giá duy trì trên mức này.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 giảm 300 đồng một lít.
Còn 19.970 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 400 đồng một lít, còn 20.700 đồng một lít.
Giá dầu hỏa giảm còn 21.830 đồng một lít.
Dầu diesel giảm còn 21.600 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm xuống 12.860 đồng một kg.
Thưa quý vị, với nỗ lực ổn định thị trường, hoạt động liên kết cùng các doanh nghiệp.
Hiện nay, hàng Việt Nam chất lượng, uy tín đã đến tận tay người tiêu dùng.
Hướng đến sự chuyển biến trong nhận thức và hành vi ưu tiên sử dụng hàng Việt Nam.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Trong nhiều mặt hàng để mua sắm cho gia đình của mình, từ đồ gia dụng đến thực phẩm.
Đa phần chị Mai đều lựa chọn hàng Việt bởi giờ đây các sản phẩm này đều tạo được cho chị niềm tin tiêu dùng.
Đa số thì em thấy là đây là hàng Việt hết ý, nên là em toàn dùng hàng Việt thôi.
Nếu như trước kia vẫn có tâm lý mua hàng Việt chỉ vì ủng hộ.
Thì hiện nay nhiều người tiêu dùng ưa chuộng hàng Việt bởi giá cả phải chăng, chất lượng tốt.
Có thể thấy Tết này, hàng Việt không chỉ phổ biến ở các chợ truyền thống.
Mà còn được đưa vào các chuỗi cửa hàng thực phẩm, cửa hàng tiện lợi, siêu thị lớn trên cả nước.
Với tỷ lệ cao lên đến gần.
90%. Bây giờ hàng Việt Nam mình đa số chất lượng nó cũng không kém cạnh gì hàng xuất khẩu.
Nên là em rất ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Việc tin dùng hàng Việt Nam mang đến nhiều lợi.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng nền kinh tế, tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động.
Cũng như mang lại thu nhập cao cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam trong thời điểm hiện nay.
Cố gắng nỗ lực của các doanh nghiệp Việt Nam đấy và đã xác định được cái việc cần phải cố gắng hơn.
Trong cái việc mà tăng cường cái chất lượng sản phẩm của các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của chính cái sản phẩm của mình.
Ở tại cái thị trường Việt Nam để đáp ứng cái nhu cầu thị hiếu.

Để cái doanh nghiệp bán lẻ của trong nước phát triển nhiều hơn.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là cơ quan quản lý nhà nước cũng có những cái giúp đỡ nhiều hơn nữa.
Cho các doanh nghiệp bán lẻ trong nước.
So với hàng ngoại, hàng Việt có nhiều lợi thế riêng nhờ hiểu được thói quen của người tiêu dùng trong nước.
Từ đó đã giúp cho hàng Việt tăng sức cạnh tranh với các hàng nhập ngoại.
Người tiêu dùng tin tưởng.
Lựa chọn các mặt hàng xuất xứ Việt Nam thay cho hàng ngoại.